Hiện nay nhiều đoạn sông thuộc địa bàn tỉnh Hải Dương đang bị sạt lở do dòng chảy và do tình trạng hút cát.
Khiến thiệt hại nhiều diện tích hoa màu đang canh tác của người dân cũng như nguy cơ gây mất an toàn đê.
Phía bờ tả sông Luộc, đoạn đi qua thôn Hà Trung, xã Hà Thanh, huyện Tứ Kỳ đã xuất hiện nhiều đoạn sạt lở.
Đoạn sạt dài nhất trên 1 km, có những đoạn sạt cách đường liên thôn đã bê tông hóa từ 2 đến 2,5 mét.
Tình trạng sạt lở đã kéo dài nhiều tháng nay gây thiệt hại hàng chục triệu đồng của người dân trồng chuối hai bên bờ sông. Nguyên nhân sạt lở của khu vực tức là bãi thôn Hữu Trung thì phần lớn tức là do nạn khai thác cát trái phép, tức là thường xuyên tức là xảy ra ở cái.
Trước kia thì là thường thường là lấy ở cái khu vực tức là vào ven sông, ven làng. Do cái dòng nước nó chảy nó cũng quá mạnh cho nên là cũng đã ảnh hưởng đến cái tuyến bãi đê sông Luộc của Hà Thanh. Chi cục Quản lý đê điều và Phòng chống lũ lụt tỉnh Hải Dương cho biết, hiện trên địa bàn tỉnh có 17 điểm sạt lở trọng điểm cần được bảo vệ. Cái do dòng chủ lưu áp nó chảy vào áp vào bờ, bờ địa thế dốc đứng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Dương đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến sạt lở, đồng thời thực hiện phương án bảo vệ theo phương châm 4 tại chỗ.
Chỉ đạo đoàn liên ngành tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm tình trạng khai thác cát trái phép, bảo vệ an toàn trên các tuyến đê.